Mặc dù là địa phương được coi như là rốn lũ của Quảng Bình, tuy nhiên những năm gần đây, nhiều hộ tại xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa đã có sáng kiến làm nhà tránh lũ nên đã hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại, bảo đảm an toàn cho bà con trong mùa mưa bão.
Xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình là vùng lòng chảo, bao quanh toàn núi đá, được xem là rốn lũ của huyện miền núi này.
Mưa lũ trong những ngày qua đã làm cho 630 trên 697 ngôi nhà trong toàn xã bị ngập sâu từ 3 đến 5 mét, trong đó có nhiều điểm nước ngập sâu tới mái nhà.
Tuy nhiên, với kinh nghiệm sống chung với lũ nhiều năm qua và đặc biệt là nhờ có 450 nhà nổi nên hiện người dân và tài sản ở xã Tân Hóa vẫn rất an toàn. Nói chung là dân ở đây là năm nào cũng lũ lụt như rứa. Mà nhưng.
Mỗi nhà tránh lũ có giá khoảng 40 đến 50 triệu đồng. Trên ngôi nhà nổi chừng 20 mét vuông được chia thành nhiều ngăn để cả gia đình ngủ, nơi đặt bếp, nơi để lương thực.
Đến mùa mưa lũ, người dân thu dọn đồ đạc thiết yếu, lương thực, thực phẩm lên nhà nổi. Trận lũ năm nay, cả xã Tân Hóa chìm sâu trong nước.
Nhiều nước ngập tận mái nhà, nhưng nhờ nhà tránh lũ mà người dân đã chủ động ứng phó hiệu quả.
Vượt lũ rất an toàn.